Trước đó, ngày 14 tháng 4 tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã xảy ra vụ nhóm thanh thiếu niên dùng súng thanh toán lẫn nhau dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng này sau khi gây án được xác định đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam theo đường bộ.
Tiếp nhận thông tin yêu cầu phối hợp, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã yêu cầu các cục nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với công an các địa phương vào cuộc điều tra và bắt giữ các đối tượng.
Khám xét trên người và tại nơi lẩn trốn của các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ một khẩu súng quân dụng K59, một khẩu súng tự chế, 21 viên đạn và nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng và Đặng Văn Đồng bước đầu đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong 4 ngày nghỉ lễ, toàn quốc đã xảy ra 104 vụ tai nạn giao thông, làm chết 55 người.
Bị thương 84 người.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, giảm 7 vụ, giảm 3 người chết và tăng 20 người bị thương.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 104 vụ, làm chết 55 người, bị thương 84 người.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, giảm 5 vụ, giảm 1 người chết, tăng 20 người bị thương.
Đường sắt, đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra phát hiện xử lý 24.061 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 3.371 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 22 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Phạt tiền 26 tỷ 350 triệu đồng, tạm giữ 407 xe ô tô, 6.257 xe mô tô, 73 phương tiện khác, tước 2.684 giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, mưa to kèm theo gió lớn kéo dài từ ngày 30 tháng 4 đến nay.
Đã gây thiệt hại gần 3.000 hecta lúa đông xuân của nông dân trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Nếu như thời tiết còn mưa trong vài ngày tới thì diện tích lúa gãy đổ trên sẽ không thể khắc phục và có nguy cơ mất trắng.
Cụ thể trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Bình, diện tích lúa bị gãy đổ ước chừng khoảng 3.000 hecta.
Địa bàn bị thiệt hại nặng nề nhất là huyện Quảng Ninh với 1.700 hecta lúa đang gãy đổ chìm trong nước.
Nếu trong vài ngày tới còn mưa, số lúa trên sẽ không còn khả năng ứng cứu và có nguy cơ mất trắng hoàn toàn.
Năm nay là một năm khó khăn của bà con nông dân các tỉnh Bắc miền Trung.
Trước đó thì mưa trái mùa trong 2 ngày cuối tháng 3, đầu tháng 4 cũng đã khiến cho hàng nghìn hecta lúa của bà con bị mất trắng hoàn toàn. Tiếp theo sẽ là thông

năm nay là một năm khó khăn của bà con bị mất trắng hoàn toàn
Tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép. Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải. Còn về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Kim Bách, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Đinh Lệnh Ngọc, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Khánh Hùng, xã Hùng Đức, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.